Kể từ khi COVID-19 bùng phát tại Iran, ít nhất 7 quan chức cấp cao trong chính quyền đã tử vong vì COVID-19 và 20 người đang cách ly vì mắc bệnh.
Trong danh sách có Phó Tổng thống thứ nhất Esad Jahangiri, Bộ trưởng Du lịch Ali Asghar Monesan và Phó Tổng thống phụ trách các vấn đề phụ nữ và gia đình Masome Ebtekar.
Trong số quan chức Iran đã tử vong do COVID-19 có ông Seyed Mohammad Mir Mohammadi, thành viên hội đồng cấp cao cho lãnh tụ tối cao Iran và 5 thành viên thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Tại Liên minh châu Âu EU, có hai quan chức EU nhiễm COVID-19, trong đó có một người trở về từ Italia và một người làm việc trong một đơn vị an ninh của Hội đồng châu Âu.
Liên Hợp Quốc cũng vừa xác nhận ca nhiễm COVID-19 đầu tiên tại trụ sở ở New York là một nhà ngoại giao Philippines. Trụ sở này có khoảng 3.000 người đang làm việc.
Trong ngày 12 tháng 3, Bộ trưởng Bình đẳng Tây Ban Nha Irene Montero được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Tổng thư ký đảng cực hữu Vox ở Tây Ban Nha, Javier Ortega Smith cũng đã nhiễm SARS-CoV-2 và đang kêu gọi.
Đóng cửa quốc hội. Phu nhân của Thủ tướng Canada Sophie Renoir Trudeau cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Bà Trudeau bắt đầu có triệu chứng giống như bị cúm nhẹ sau khi tham dự một sự kiện tại Anh. Thủ tướng Justin Trudeau cũng đang tự cách ly.
Tại nhà và hoãn các cuộc họp với các bộ trưởng. Trước đó, Bộ trưởng Văn hóa Pháp Franck Riester đã dương tính với SARS-CoV-2.
Ông Riester đã có mặt tại tòa nhà Quốc hội, nơi có 5 người được phát hiện nhiễm virus.
Tại Italia, tâm dịch của châu Âu, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Nicola.
trước đó ông riester đã có mặt tại tòa nhà quốc hội nơi có năm người được phát hiện nhiễm virus
Trump được cho là vẫn chưa xét nghiệm sau khi ông đã bắt tay ít nhất hai trong số bốn chính khách Mỹ tiếp xúc gần với nguồn mang virus.
Những chính khách này cũng đã tự cách ly.
Còn trong giới showbiz, ngày 12 tháng 3, nam diễn viên Tom Hanks đã gây chấn động Hollywood khi thông báo vợ chồng ông đã nhiễm COVID-19.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc vợ chồng ông là cặp đôi đầu tiên của Hollywood dương tính với virus này.
Hiện cả hai đang được cách ly tại Australia.